Nhân dịp lễ Giáng sinh 2016 và năm mới 2017, chiều ngày hôm nay 16 tháng 12, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đến thăm và chúc mừng Tòa Giám mục Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai đã tặng lẵng hoa tươi thắm và gửi lời chúc Giáng sinh đến Tòa Giám mục Giáo phận Hà Nội.
Hồng Y, Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội Nguyễn Văn Nhơn cùng các linh mục, chức sắc và bà con giáo dân giáo phận Hà Nội đón Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Đồng chí mong muốn các vị chức sắc của Tổng giáo phận Hà Nội tiếp tục động viên đồng bào Công giáo, đoàn kết cùng nhân dân cả nước.
Tham gia tích cực các phong trào thi đua yêu nước, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thay mặt chức sắc và bà con giáo dân giáo phận Hà Nội, Hồng Y, Tổng giám mục Hà Nội Nguyễn Văn Nhơn chân thành cảm ơn trưởng Ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai.
Đồng thời đánh giá cao hiệu quả của việc đổi mới công tác dân vận trong tình hình mới.
Ngài cũng chúc toàn thể cán bộ làm công tác dân vận sang năm 2017 dồi dào sức khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.